Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa giao cho Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm quán triệt và khẩn trương triển khai các nhiệm vụ theo đúng yêu cầu và định hướng chỉ đạo của thành phố về việc xây dựng, cải tạo, chỉnh trang khu vực xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Ubnd tp Hà Nội yêu cầu việc xây dựng, cải tạo, chỉnh trang khu vực Hồ Hoàn Kiếm, đảm bảo giữ nguyên diện tích mặt hồ, hoạt động và kết quả xây dựng, cải tạo phải đạt chuẩn mực về trình tự, thủ tục.
Chất lượng của trang thiết bị kỹ thuật thi công đúng với phương án thiết kế, phương án thi công đã được phê duyệt. Phương án biện pháp thi công phải được tiến hành một cách thận trọng, tỉ mỉ, chất lượng, đảm bảo khớp nối đồng bộ giữa các hệ thống kỹ thuật và tiến độ thi công, đảm bảo môi trường cảnh quan hoạt động của người dân.